Nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản, 150 năm thực hiện cải cách minh trị của Nhật Bản.
Trường Đại học Kinh tế đã phối hợp cùng với Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Trường Đại học Việt Nhật, Trường Đại học Waseda Nhật Bản.
Tổ chức hội thảo quốc tế Minh trị Duy Tân 150 năm nhìn từ Việt Nam.
Thực hiện cuộc cải cách Minh Trị 1868-1912 bao gồm một chuỗi các sự kiện cải cách cách tân.
Đất nước Nhật Bản đã giành được những kỳ tích đáng ghi nhận trên con đường phát triển xây dựng đất nước, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế.
Sau 150 năm, những bài học mà cuộc cải cách này đem lại vẫn có ý nghĩa lớn đối với quá trình công nghiệp hóa và phát triển kinh tế của các quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Tinh thần của Minh Trị Duy Tân thì nó có ý nghĩa rất là lớn và nó xuyên suốt toàn bộ cái quá trình phát triển đó của Nhật Bản.
Nhật Bản đã du nhập những cái công nghệ của nước ngoài nhưng dựa trên cái tinh thần của Nhật Bản để có thể phát triển nền kinh tế.
Và từ việc du nhập công nghệ của nước ngoài như vậy, của phương Tây như vậy thì Nhật Bản đã phát triển được từ những cái ngành công nghiệp nhẹ.
Những ngành công nghiệp mang tính chất rất là sơ khai lên những cái ngành công nghiệp bậc cao.
Nhật Bản đã rất là chú trọng phát triển lĩnh vực tư nhân, tức là kinh tế tư nhân.
Và điểm thứ ba là những cái chính sách của chính phủ thì rất là nhất quán và có những cái kế hoạch hành động rất là cụ thể và bám sát vào sự phát triển của khu kinh tế tư nhân.
Tại hội thảo, các nhà nghiên cứu và học giả đã trình bày.
Thảo luận về mối quan hệ hợp tác kinh tế toàn diện giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Trong đó, nhấn mạnh tới vai trò của sự hợp tác, hỗ trợ từ phía Nhật Bản trong bối cảnh hội nhập và phát triển ngày nay.
Nhật Bản là một nước quan trọng và giúp cho Việt Nam phát triển, hội nhập và ngày càng là tiến bộ hơn.
Mối quan hệ này tôi nghĩ là đang phải thay đổi.
Theo cái hướng là Việt Nam trở nên chủ động hơn trong việc là quan hệ đối tác với Nhật Bản.
Chuyển giao công nghệ, tiếp thu công nghệ.
Tiếp thu tư tưởng, tư duy chính sách thì cũng phải chủ động hơn.
Việt Nam và Nhật Bản thì có mối quan hệ mà có thể là bổ sung thay thế lẫn nhau, bổ sung cho nhau về lực lượng lao động.
Nhật Bản hiện nay là lực lượng lao động rất là già hóa và khan hiếm lao động.
Trong khi đó thì lực lượng lao động của Việt Nam thì còn trẻ và nhiều.
Tuy nhiên thì cái tay nghề và cái kỷ luật lao động của Việt Nam thì rất là kém.
Vì thế mà phải có cái sự đào tạo, chuyển đổi thì mới có thể đáp ứng được cái này và mới có thể phát huy được cái tiềm năng này.
Chúng ta làm được điều này.
Thì chúng ta sẽ có Nhật Bản như là một cái điểm cơ hội hợp tác rất là tốt về thị trường lao động.
Và Nhật Bản cũng thấy được cái cơ hội đó.
Có thể chúng ta sẽ có thêm những cái đàm phán về những cái ưu đãi trong vấn đề thương mại giữa hai nước.
Thì có thể chúng ta sẽ có những cái bổ trợ.
Bởi vì bản thân cái thương mại giữa hai nước là hai nền kinh tế bổ trợ cho nhau.
Tức là những cái mà Việt Nam nhập khẩu thì cũng là cần nhập khẩu chính là những cái mặt hàng mà Nhật Bản có thể xuất khẩu được.
Thì theo tôi là có thể nhìn sâu vào trong cái cơ cấu thương mại như vậy để có thêm những cái đàm phán trong những cái hiệp định thương mại giữa Việt Nam Nhật Bản.
Để có thể tận dụng tốt được cái lợi thế so sánh giữa hai bên.
Những hàm ý chính sách đối với việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Cũng đã được đưa ra tại hội thảo này, dựa trên kinh nghiệm của Nhật Bản trong công cuộc thực hiện minh trị duy tân.